Chính vì cái lẽ đó mà cái xu thế này nó là một cái xu thế tất yếu. Có thể là không phải là các nước khác mà Việt Nam cũng là một sự tất yếu. More utilization, and so it's a lot better. Tôi cho rằng mô hình này nếu phát triển thì đây sẽ là một tín hiệu tích cực cho thị trường. So I think that's here to stay. It's good. Bring it on. Dự báo tại Việt Nam, Co-living cũng là một xu hướng bất động sản mới trong thời gian tới. Tuy nhiên, sự phát triển của nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Tương lai thì chắc chắn là cái mô hình này có thể cũng sẽ tới Việt Nam theo đúng nghĩa của nó và đúng cái mô hình của nó. Tuy nhiên là các chủ đầu tư cũng sẽ cần phải nghiên cứu xem là cái nhu cầu đó tại Việt Nam có cao hơn, vì sống chung rất đòi hỏi một cái ý thức cao của người ở. Điều đó sẽ bắt nguồn từ cái ý thức của người Việt Nam.
để mà phát triển thị trường này chúng tôi cho rằng là cần phải nhận diện và xử lý một số những khó khăn
Thức khá là mới mẻ và cần phải có thời gian để mọi người có thể đón nhận. Để mà phát triển thị trường này chúng tôi cho rằng là cần phải nhận diện và xử lý một số những khó khăn. Trước hết là về mặt pháp lý là cần phải có những hợp đồng chặt chẽ giữa hai bên và các bên có liên quan để nó đảm bảo quyền lợi của mỗi bên cũng như trách nhiệm rõ ràng.
Thứ hai nữa là phải làm tăng cường thông tin để mà tìm kiếm được những cái đối tác thích hợp, đặc biệt là cái việc ở chung là nó rất là hay gắn liền với những rủi ro về mặt an ninh.
Thì tất cả những điều đó phải phát triển thành những dịch vụ chuyên nghiệp hoặc là phải được xác lập bởi những cơ sở pháp lý cần thiết để nó tạo ra những căn cứ để xử lý các tranh chấp.
Và cái thứ ba nữa là cần phải.
Có một đội ngũ chuyên đầu tư để phát triển những cái sản phẩm dạng chia sẻ này.
Không thể phủ nhận những giá trị mà Co-living mang lại cho một đất nước có dân số vàng như Việt Nam và càng không thể phủ nhận những tiềm năng của Việt Nam để phát triển loại hình này.
Bởi vậy mà tuy còn nhiều thách thức, đã có những doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội xây dựng mô hình này tại Việt Nam.
Theo chúng tôi được biết thì cũng đã có những cái nhà đầu tư nước ngoài quan tâm đến mô hình này và có dự.
Có kế hoạch phát triển mô hình này tại thị trường Việt Nam trong năm 2018 và họ sẽ thực hiện việc phát triển dự án trong năm 2019.
Co-living không đơn thuần là giải pháp về nơi ở, mà còn là một trải nghiệm tới việc kết nối và chia sẻ với thế giới xung quanh, đáp ứng mọi nhu cầu của người trẻ.
Dù phát triển Co-living tại Việt Nam còn nhiều thách thức, tuy nhiên, loại bỏ những thách thức đó, Co-living sẽ trở thành một xu hướng tại thị trường Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thị trường bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Thị trường bất động sản, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.